Theo thống kê của Cục Thống kê thành phố Đà Nẵng, chỉ trong 6 tháng đầu năm nay.
Trên địa bàn đã xảy ra 197 vụ cháy, tăng 29 vụ so với cùng kỳ năm trước.
Tại Đà Nẵng, những vụ cháy trong 6 tháng đầu năm nay đã gây tổng thiệt hại gần 1,9 tỷ đồng.
Trong khi 6 tháng đầu năm 2018, tổng thiệt hại là hơn 330 triệu đồng.
Mặc dù không có trường hợp bị thương hay thiệt hại về người.
Song việc chủ động phòng chống cháy nổ là rất cần thiết.
Nhất là trong thời điểm nắng nóng vẫn đang tiếp tục diễn ra tại Đà Nẵng và các tỉnh miền Trung.